Thưa quý vị, sau 2 ngày khẩn trương điều tra xác minh, đến 15 giờ vào ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Phạm Văn Nội sinh năm 1984 ở xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc.
Nội là thủ phạm đã gây ra vụ giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn xã Tiến Lộc vào sáng ngày 30 tháng 1.
Trước đó khoảng 13 h 30 phút ngày 31 tháng 1.
Ông La Văn Khánh, sinh năm 1962, ở xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc.
Đến nhà anh trai là ông La Văn Hàm cũng ở cùng xã.
Tại đây ông Khánh phát hiện ông Hàm đã chết trong tư thế ngồi cạnh góc buồng trong nhà.
Trên vành tai bên cổ có vết hằn.
Tài sản đồ vật trong nhà bị xáo trộn và mất một bộ ngựa ba tấm dạng phản gỗ.
Trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Xác định đây là vụ án giết người, cướp tài sản có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng cảnh sát hình sự công an huyện Hậu Lộc và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã khẩn trương vào cuộc điều tra và xác định hung thủ là Phạm Văn Nội.
Sinh năm 1984, người địa phương.
Vật chứng thu giữ là ba tấm phản gỗ, một dây phanh xe đạp dài khoảng 30 80 cm.
Là phương tiện gây án và 4 triệu 500 nghìn đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nội khai nhận.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 30 tháng 1, sang nhà ông Hàm chơi.
Giữa hai người xảy ra xô xát do Nội khuyên can ông Hàn không nên uống rượu.
Sau đó Nội đã lấy một đoạn dây phanh xe đạp vứt bên hiên nhà vào tròng dây thòng lọng thắt cổ ông Hàm.
Khi thấy ông Hàm chết, Nội kéo xác ông Hàm vào buồng, đóng cửa lại.
Rồi tháo thòng lọng vứt vào nhà hoang cạnh đó.
Quá trình kéo xác ông Hàm từ nhà vào trong buồng.
Nội phát hiện thấy ba tấm phản gỗ dựng ở tường.
Nên đã gọi điện liên hệ bán cho một người ở huyện Hoàng Hóa.
Với giá 8 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng tại tỉnh Thanh Hóa, công an thành phố Sầm Sơn vừa bắt giữ 10 đối tượng.
Dùng dao kiếm rượt đuổi đánh nhau gây thương tích tại phường Trường Sơn, thành phố Sầm Sơn.
Trước đó đêm ngày 26 tháng 1, do mâu thuẫn trong lúc ăn uống tại quán nhà ông Cao Văn Nang.
Ở phường Trường Sơn. 10 đối tượng đều ở phường Trường Sơn đã mang theo dao lê kiếm.
Ống tuyếp sắt rượt đuổi chém.
Gây thương tích cho các anh Vũ Đức Xuân, Lê Nhữ Khánh và Lê Nhữ Hải ở phường Bắc Sơn.
Sau khi gây án, 10 đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thông qua hệ thống camera trên đường phố, công an thành phố Sầm Sơn đã lần lượt bắt giữ 10 đối tượng nói trên.
Hiện vụ vừa đang được điều tra làm rõ.
Hai đối tượng vừa thực hiện hành vi cướp tài sản tại địa bàn ấp Bình Tây, xã Mỹ Bình, huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Đã bị tổ tuần tra phòng chống tội phạm công an tỉnh Long An bắt giữ khi đang trên đường tẩu thoát.
Cụ thể vào khoảng h 30 phút vào ngày 2 tháng 2, tổ tuần tra phòng chống tội phạm công an tỉnh Long An.
Nhận được tin báo từ công an huyện Tân Trụ xảy ra vụ cướp xe máy tại địa bàn ấp Bình Tây, xã Mỹ Bình, huyện Tân Trụ.
Sau khi nhận tin báo, tổ tuần tra phòng chống tội phạm đã triển khai lực lượng chốt chặn để đón bắt đối tượng.
Đến khoảng 1 giờ 20 phút cùng ngày, tại địa phận ấp Bình Cang 2, xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa.
Tổ công tác đã bắt giữ được đối tượng cùng vật chứng.
Bước đầu đối tượng khai là Trần Văn Kha, sinh năm 1989, quê huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Kha thừa nhận vừa thực hiện vụ cướp tài sản ở địa bàn huyện Tân Trụ cùng với đối tượng tên Tiến, quê tỉnh Tiền Giang.
Đến khoảng 2 giờ cùng ngày, đối tượng Tiến đã bị bắt giữ khi đang bỏ trốn tại địa phận xã Long Định, huyện Cần Đước.
Sáng nay, Công an thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trí Duy Quân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú thành phố Phan Rang, Tháp Tràm về hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra của lực lượng công an, Nguyễn Chí Duy Quân đã điều khiển mô tô đi quanh các tuyến đường.
Thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, nhắm vào những người phụ nữ đi xe một mình, đeo túi xách để cướp giật tài sản.
Cụ thể trong hai ngày 19 và ngày 30 tháng 1, Quân đã ra tay cướp giật 6 triệu đồng cùng hai điện thoại di động.
Của hai người phụ nữ tại đoạn đường trước siêu thị Phủ Hà và khu vực gần nhà xe Như Quỳnh.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm yêu cầu những ai là bị hại của đối tượng Nguyễn Chí Duy Quân.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Để trình báo và phối hợp giải quyết.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi đã đến và từ những vụ cướp giật manh động và liều lĩnh của các đối tượng phạm tội.
Cơ quan công an đề nghị mỗi người dân, nhất là chị em phụ nữ cần nâng cao cảnh giác.
Không nên đeo vàng, túi xách, vật phẩm có giá trị trên người khi đi ngoài đường để tránh sự việc đáng tiếc xảy ra.
Tiếp theo chương trình là những thông tin liên quan tới các tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Với sự tham gia của hàng chục đối tượng đã bị lực lượng công an triệt phá.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện bắt quả tang 21 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại xã Hải Hòa.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ gần 100 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện công an huyện Tĩnh Gia đã tạm giữ 21 đối tượng nói trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cũng vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa quy mô lớn.
Bắt giữ nhiều đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cụ thể vào lúc 23 h ngày 29 tháng 1, tại trại nuôi tôm của Đặng Hoàng Võ.
Ở thôn Hòa Bình, xã Tam Hòa, huyện Núi Thành.
Công an huyện Núi Thành bắt quả tang một nhóm đối tượng quê ở tỉnh Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Vật chứng thu được tại hiện trường là hơn 40 triệu đồng.
Một bộ vị dùng để chơi sóc đĩa và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Hải quan Hải Phòng tiếp tục thu giữ khoảng 100 kg ngà voi và hơn 1 tấn vẩy tê tê.
Trong vụ vi phạm vừa được đội kiểm soát hải quan phát hiện bắt giữ ngày 30 tháng 1.
như vậy chỉ liên tiếp trong những ngày đầu năm hai nghìn mười chín
Các đơn vị chức năng của Cục Hải quan Hải Phòng.
Liên tiếp triệt phá hai vụ vận chuyển trái phép hàng cấm là ngà voi và vẩy tê tê.
Với tổng trọng lượng khoảng 600 kg ngà voi và hơn 2,5 tấn vảy tê tê.
Đáng chú ý, cả hai vụ bắt giữ ngà voi vẩy tê tê vừa được Hải quan Hải Phòng thực hiện.
Đều liên quan đến người nhận hàng là công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu.
Thanh Bình, địa chỉ tại xã Liên Hồng, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Trong đó, vụ việc do đội kiểm tra hàng hóa xuất nhập khẩu bằng máy soi container.
Phòng Quản lý rủi ro Cục Hải quan Hải Phòng.
Phối hợp với Tri cục Hải quan cửa khẩu cảng Đình Vũ phát hiện vào ngày 25 tháng 1.
Đã được doanh nghiệp mở tờ khai.
Còn vụ việc do đội kiểm soát hải quan phát hiện bắt giữ ngày 30 tháng 1.
Doanh nghiệp chưa mở tờ khai.
Nhưng thông tin về người nhận hàng trên vận đơn.
Vẫn là công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu VEC Thanh Bình.
Điểm đáng chú ý nữa là hai lô hàng đều xuất phát từ cảng Apapa, Nigeria, châu Phi.
Và được ngụy trang trong các container gỗ.
Vào tối ngày hôm qua, Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triệt phá điểm sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, bán pháo nổ lớn.
Đã hoạt động hơn một năm nay.
Vào thời điểm trên, trong lúc đối tượng Nguyễn Mậu Thành Ngọc, 29 tuổi.
Ở thôn Tú Sơn 2, xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Đang sử dụng mô tô vận chuyển pháo 12 cuộn tự chế.
Đi giao cho khách hàng.
Thì bị lực lượng đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an huyện Mộ Đức bắt giữ.
Tiếp tục mở rộng điều tra khám xét nhà đối tượng Ngọc.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều cuộn pháo.
Cùng với nhiều vật liệu để làm pháo. Rồi tìm hiểu cái cách làm trên YouTube, sau mà lên mạng, lên trên Lazada Sendo.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận.
Lên mạng xã hội mua nguyên vật liệu.
Về trộn thành thuốc pháo.
Sau đó sản xuất pháo nổ tại nhà.
Cũng theo lời khai của Ngọc.
Từ năm 2017 đến nay, đối tượng đã làm hàng trăm cuộn pháo bán cho hàng chục người.
Đặc biệt là dịp Tết, rất nhiều người đặt mua pháo của Ngọc.
Nguy hiểm hơn, có những cuộn pháo đại to bằng cổ tay gây sát thương rất lớn.
Chỉ đạo có lực lượng nghiệp vụ tiến hành.
Có biện pháp nghiệp vụ để tiến hành truy bắt.
Có cái đối tượng vận chuyển, sản xuất, mua bán pháo.
Thông qua mạng để rồi coi như là.
Tìm hiểu cái cách làm pháo.
Và sau đó tìm hiểu.
Coi như mua vật liệu, mua thuốc nổ.
Để về tự làm pháo để bán.
Trước đó, công an huyện Mộ Đức cũng đã phát hiện bắt giữ 4 vụ vận chuyển tàng trữ pháo nổ trên địa bàn.
Việc phát hiện và triệt phá các điểm sản xuất, mua bán, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Đã và đang góp phần ngăn chặn tình trạng sử dụng pháo nổ trái phép trong dịp Tết.
Những ngày này.
Tại nhà ga quốc tế T2 sân bay Nội Bài.
Lưu lượng hành khách tăng đột biến.
Khiến khu vực sảnh chờ luôn trong tình trạng đông đúc.
Để đảm bảo an ninh sân bay những ngày Tết.
Cán bộ chiến sĩ của công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Vẫn luôn nghiêm túc, kính trọng, lễ phép, vui vẻ, hòa nhã với hành khách.
Những hành khách không biết hoặc không hiểu thủ tục.
Đều được hướng dẫn giải thích tận tình chú đáo.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù nhập cảnh đúng dịp cận Tết.
Anh Jivi Pohanka vẫn cảm thấy không có gì khác biệt so với ngày thường.
Không phải lần đầu tiên đặt chân đến Việt Nam.
Nhưng lần nào anh cũng nhận được sự giúp đỡ tận tình.
Từ phía công an cửa khẩu Nội Bài. I've been to Vietnam five times.
Tôi đã đến Việt Nam 5 lần.
Trong những lần đó thì không có vấn đề gì xảy ra cả.
Và công an cửa khẩu Nội Bài làm thủ tục rất tận tình và nhanh chóng.

Đặc thù sân bay hoạt động 24 trên 24 giờ.
Tất cả các ngày trong năm, đơn vị này phải bố trí quân số làm thành nhiều ca trong ngày.
Để thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát.
Làm thủ tục xuất nhập cảnh cho hành khách, tổ bay, phương tiện bay.
Và bảo vệ giữ gìn an ninh tại địa bàn cửa khẩu.
Với đại úy Nguyễn Hoàng Vân.
Năm nay là năm thứ 10 liên tiếp chị trực Tết tại đơn vị.
Những cán bộ chiến sĩ làm việc tại cửa khẩu sân bay Nội Bài như chị Vân.
Việc không đón Tết cùng gia đình đã trở nên quen thuộc.
Dù không được ở bên gia đình trong những ngày Tết.
Nhưng anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi.
Luôn được sự ủng hộ từ phía người thân, gia đình.
Cũng như là từ phía lãnh đạo đơn vị.
Điều đó đã tạo thêm động lực, sự động viên.
Đối với chúng tôi để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng thực hiện nghiêm túc.
Tư thế tác phong trong khi thực hiện nhiệm vụ kiểm soát xuất nhập cảnh.
Thái độ kính trọng, lễ phép đối với hành khách, nhân dân.
Và đặc biệt là đối với những kiều bào ta ở nước ngoài về quê ăn Tết.
Ai đó ví những người cán bộ chiến sĩ này là những người gác cổng trời.
Bởi họ cùng với những chiến công thầm lặng.
Trong việc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Các đơn vị khác của lực lượng hải quan, an ninh hàng không.
Đã góp phần đập tan nhiều âm mưu chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động từ nước ngoài xâm nhập.
Công an cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Đã kiểm soát làm thủ tục cho hàng nghìn chuyến bay.
Với hàng triệu lượt khách xuất nhập cảnh.
Trong năm, đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho mỗi hành khách.
Công tác chuẩn bị trực Tết đã được lên kế hoạch.
Và triển khai tới toàn bộ cán bộ chiến sĩ từ rất sớm.
Đảm bảo bố trí quân số làm nhiều ca trong ngày.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát.
Làm thủ tục xuất nhập cảnh cho hành khách tổ bay thuận lợi và nhanh chóng.
Đơn vị cũng luôn đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công tác, chiến đấu.
Số còn lại thì nghỉ ngơi ứng trực tại đơn vị.
Không để bị động bất ngờ.
Xảy ra tại địa bàn cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Là một địa bàn trọng điểm về an ninh quốc gia.
Sân bay quốc tế Nội Bài những ngày cuối năm.
Từng chuyến bay mang theo những hành khách.
Từ khắp các châu lục trên thế giới đặt chân đến Việt Nam.
Ở đó có những người đang lặng lẽ giữ bình yên.
Cho những chuyến bay, những người gác cổng trời.
Những ngày cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Đây cũng là lúc cần tiền mặt hơn bao giờ hết.
Thế nhưng việc giao dịch rút tiền tại các địa điểm ATM.
Lại không hề đơn giản.
Bởi các cây ATM có cây thì làm lâm vào quá tải.
Cây thì hết tiền.
Kết quả có người còn đi 4 đến 5 lần.
Vẫn chưa thể rút được tiền.
Hãy cùng phóng viên của chúng tôi ghi nhận.
Một số điểm ATM trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cây ATM của ngân hàng ACB, khu vực Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dòng người xếp hàng rút tiền càng lúc càng đông.
Những khuôn mặt mệt mỏi chờ đến lượt.
Để rút được tiền, những người này phải tiêu tốn không ít thời gian chờ đợi.
Người may mắn xếp đầu thì rút thuận lợi.
Người thiếu kiên nhẫn đành bỏ cuộc vì đợi quá lâu.
Hôm nay là ngày cuối của năm thì cô đi rút tiền.
Cảm thấy rất là cảm thấy cũng bình thường mà.
Rút cũng thuận lợi.
Mọi người có đông hơn một chút.
Thế nhưng mà rất là tuần tự và có ý thức.
Em đi khắp các cây, cây nào cũng thấy xếp hàng dài ạ.
Có mỗi cây này là ít nhất đấy ạ.
Ngày hôm nay là lần thứ hai em đi xếp hàng để rút tiền nhưng mà vẫn chưa thành công anh ạ.
Thứ nhất là xếp quá đông.
Thứ hai là em đi có những cây không còn đủ tiền nữa để rút.
Khác xa ATM trên, cây ATM Vietinbank này lại trong cảnh đìu hiu.
Ở đây không phải không có khách đến rút tiền.
Mà bởi khi đến đây thực hiện lệnh giao dịch rút tiền, hiếm có khách thực hiện.
Đa số đều thất bại.
Buổi chiều nay là tôi đi 5 cây.
Thì rút theo cái Vietinbank thì không được.
Nhưng mà tôi sử dụng cái thẻ ngân hàng của quân đội thì lại rút được.
Đến lần thứ ba thì mới rút được tiền.
Nói chung là rất là vất vả.
Mình vào rút ở ba cây này thì không cây nào rút được tiền.
Tết này cũng đông.
Đi rút mà không được thế thì rất mất việc.
Trong khi đó, hàng loạt các ngân hàng cam kết đảm bảo các máy ATM hoạt động thông suốt.
Đáp ứng đủ tiền và ổn định 24 trên 24 giờ.
Tuy nhiên, ngoài những máy ATM của một số ngân hàng hoạt động hiệu quả.
Thì không ít máy ATM khác lâm vào cảnh.
Chưa tới chợ đã hết tiền.
Điều này khiến cho người dân thay vì phấn khởi, hào hứng có tiền đi mua sắm, chuẩn bị cho Tết.
Thì lại trở nên khó chịu.
Rất mong muốn rằng là các ban ngành quan tâm làm sao để phục vụ được cái tốt nhất cái nhu cầu rút tiền của bà con nhân dân để phục vụ cái nhu cầu Tết, nhất là trong cái dịp Tết hiện nay. Mong được các ngân hàng để ý những cây nào mà hết tiền thì nên bổ sung để cho người dân họ rút được để có tiền tiêu Tết. Đấy, rất là mong thì những năm sau thì cái tình trạng này thì sẽ được giảm thiểu đi, để người dân thì sẽ dự án cũng rất là bận mà thì sẽ cố bớt được thời gian mà đứng xếp hàng như thế này. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến.

phục vụ nhu cầu tết nhất là trong dịp tết ngày nay
mong được các ngân hàng để ý những cây nào hết tiền nên bổ sung
Đã triển khai và đồng thời là xóa những cái tụ điểm này bằng cách là nhờ nhân dân đóng tiền để mà kêu đặt camera tại nơi khu vực nóng. Khi có xảy ra thì công an bảo vệ dân phố kịp thời xuống giải quyết. Trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 này, Công an quận 4 đã tiếp tục nắm bắt, dự báo sát tình hình.
rất mong những năm sau tình trạng này sẽ được giảm thiểu đi
Các đoàn thể xã hội trong thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh.
thì sẽ cố bớt được thời gian đứng xếp hàng như thế này
Xây dựng và phát triển đất nước. Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời chúc mừng Giám mục Giuse Vũ Văn Thiên, Tổng Giám mục Hà Nội, Giám quản Tông, Tòa Giáo phận Hải Phòng và các vị chức sắc Thiên Chúa giáo, bà con giáo dân Giáo phận Hải Phòng sức khỏe, hạnh phúc, thịnh vượng, đón một mùa Giáng sinh và năm mới 2019 trong an lành, vui tươi, hạnh phúc, tiếp tục nêu cao tinh thần sống tốt đời đẹp đạo, góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, chung sức dựng xây đất nước và thành phố Hải Phòng ngày một văn minh, giàu đẹp.
Công an tỉnh Mondulkiri của Campuchia vừa đến thăm chúc Tết Công an tỉnh Đắk Lắk nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trong không khí nồng ấm nghĩa tình, lãnh đạo công an hai tỉnh đã gửi đến nhau những lời chúc năm mới tốt đẹp. Tết đến xuân về, toàn thể cán bộ chiến sĩ cùng gia đình an khang thịnh vượng.
Tại buổi gặp mặt, hai bên cũng đã thống nhất tăng cường hơn nữa trách nhiệm hợp tác bảo vệ an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trên tuyến biên giới tốt hơn nữa trong thời gian tới.
Theo quy chế đã ký kết trước đó, hai bên sẽ thường xuyên phối hợp chia sẻ thông tin, góp phần tuyên truyền cho nhân dân hai bên tham gia giữ gìn an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Và tạo điều kiện cho đồng bào qua lại thăm thân, làm ăn thuận lợi, kịp thời phối hợp phòng ngừa, phát hiện xử lý những hành vi vi phạm quy chế giữa hai khu vực.
Không để các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia mua bán vận chuyển ma túy, vũ khí và buôn bán người xảy ra.
Công an hai tỉnh cũng đã góp sức vun đắp xây dựng cho tình hữu nghị giữa hai tỉnh Đắk Lắk của Việt Nam và Mondulkiri của Campuchia ngày thêm bền vững, tốt đẹp hơn.
Nhưng với những người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Đà Nẵng thì Tết của họ là bên đồng chí, đồng đội, phương tiện để đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ cho người dân vui xuân đón Tết an bình.
Phóng sự sau đây sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu hơn về cái Tết của người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chợ Cồn, trung tâm giao thương buôn bán của thành phố Đà Nẵng. Những ngày này, hoạt động mua bán diễn ra rất tấp nập. Có thể nói Tết Nguyên đán là thời điểm dễ xảy ra cháy nổ nhất trong năm.
Do tiểu thương tập trung lượng hàng hóa nhiều, việc sử dụng điện, các thiết bị tiêu thụ điện nhiều dẫn đến chập chạm gây cháy. Tại đây, một kíp trực gồm 4 cán bộ chiến sĩ và một chỉ huy thường xuyên túc trực từ 7 giờ sáng đến 21 giờ đêm nhằm đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy. Điều này khiến các tiểu thương tại chợ rất yên tâm.
Khi mà buôn bán ở đây hàng hóa rất nhiều, cho nên là cô thấy lực lượng cứu hộ ở đây cô rất yên tâm. Khi khách hàng đi chợ rất đông, cho nên là việc gì cần là có thanh niên cứu hộ.
Là sẵn sàng. Rồi, cảm ơn, cô rất cảm ơn.
Tranh thủ thời gian rảnh rỗi, các cán bộ chiến sĩ đã quây quần cùng nhau chuẩn bị đón Tết. Hoạt động này nhằm nâng cao tính đoàn kết, gắn bó trong cán bộ chiến sĩ, động viên họ yên tâm công tác trong những ngày Tết.
Lần đầu tiên được đón Tết xa nhà, em cảm thấy buồn, nhưng được sự quan tâm của lãnh đạo và ban chỉ huy đội, em cảm thấy ấm áp và có động lực để phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bên cạnh đó thì để đảm bảo cho bà con nhân dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng như là các cơ sở trọng điểm trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có một dịp Tết ấm no, vui tươi, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì chúng tôi cũng bố trí các kíp xe trực tại các vị trí trọng điểm, ví dụ như là chợ Cồn, nơi tập trung đông người.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã tăng cường công tác kiểm tra thường trực sẵn sàng chữa cháy tại các cơ sở nguy hiểm cháy nổ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng để có thể kịp thời nâng cao nhận thức của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Với mỗi người lính phòng cháy chữa cháy, khi chọn nghề là họ hiểu được tính chất của công việc, luôn sẵn sàng lên đường bất cứ thời gian nào.
Đối với họ, bình yên của người dân luôn là quan trọng nhất, góp phần giữ bình yên cuộc sống để một mùa xuân mới đến với mọi người, mọi nhà trong an lành, hạnh phúc.
Đúng là mỗi dịp Tết đến xuân về thì ai ai cũng mong muốn được quây quần sum họp cùng với gia đình, người thân.
Không chỉ những người lính cứu hỏa phải túc trực ngày đêm để đảm bảo an toàn cho người dân, mà trong xã hội cũng còn rất nhiều những người không có Tết đoàn viên.
Trong đó có những can phạm nhân đang phải thụ án trong các trại giam, trại tạm giam.
Nắm bắt và thấu hiểu được tâm tư ấy, trong những năm qua, trại tạm giam Công an tỉnh Điện Biên đã làm tốt công tác chăm lo đời sống vật chất và tinh thần.
Cho các can phạm nhân đang bị tạm giữ thi hành án tại đây.
Để họ có động lực lao động cải tạo, sớm hoàn lương để trở về với gia đình và xã hội.
Khi những cánh hoa đào rừng khoe sắc thì cũng là lúc can phạm nhân tại trại giam công an tỉnh Điện Biên vui mừng nhất.
Không khí xuân phơi phới khiến người gần người hơn, sự sum vầy đã khiến họ quên đi mặc cảm tự ti về lỗi lầm của mình.
Cùng chung tay đón chờ một cái Tết đầm ấm.
Trước chưa vào trại thì sum vầy cùng gia đình, nhưng được cái vào trại thì cũng hơi bị buồn bã.
Nhưng mà được sự quan tâm của cán bộ trại tạm giam, ngày lễ ngày Tết.
Đều tổ chức tinh thần vật chất cho.
Anh em phạm nhân tổ chức vui chơi ném còn, kéo co, rồi là đẩy gậy.
Cảm thấy cũng an tâm lao động cải tạo tốt để sớm trở về địa phương.
Trong những ngày Tết này để đảm bảo cho cái vui xuân đón Tết cho can phạm nhân thật đầm ấm.
Thì lãnh đạo đơn vị cũng đã chủ động.
Các cái mặt công tác về công tác chuẩn bị, ví dụ như cái lương thực thực phẩm.
Chuẩn bị rất là kỹ càng, ngoài cái chế độ đảm bảo ra thì còn tổ chức để cho các can phạm nhân đón xuân thật là đầm ấm. Ví dụ là các cái trò chơi dân.
Việc tổ chức các hoạt động vui Tết đón xuân không chỉ là tình cảm sẻ chia của những cán bộ chiến sĩ công an đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ cải tạo, cảm hóa, giáo dục đối với can phạm nhân.
Mà còn thể hiện sâu sắc tính khoan hồng nhân văn của Đảng, Nhà nước đối với những con người đã một thời lầm lỡ.
Đó sẽ là động lực để những mầm thiện được đâm chồi nảy lộc, giúp họ có một tương lai tươi.